Công viên Gröna Lund ở thủ đô Stockholm của Thụy Điển từ hôm qua đã buộc phải đóng cửa cho tới khi có thông báo mới.
Sau vụ tai nạn tàu lượn cao tốc xảy ra trước đó cùng ngày khiến một người thiệt mạng.
Theo các nhân chứng, tàu lượn siêu tốc Z-Line của công viên đã bị trật bánh một phần trong khi di chuyển.
Khiến du khách rơi xuống đất. Vụ việc cũng khiến 9 người bị thương phải nhập viện, trong đó có 3 người bị thương nặng.
Trong số các nạn nhân có một số trẻ em.
Người phát ngôn của công viên cho biết đây là một thảm kịch, đồng thời lấy làm tiếc khi vụ việc gây nhiều thương vong.
Bộ trưởng Văn hóa Thụy Điển cũng gửi lời chia buồn tới gia đình nạn nhân thiệt mạng và hy vọng những người bị thương chóng bình phục.
Công tác điều tra nguyên nhân vụ tai nạn đang được khẩn trương tiến hành.
Liên quan đến vụ xét xử cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump do cáo buộc cất giữ tài liệu mật và cản trở công lý.
Công tố viên đặc biệt của Mỹ Jack Smith đã yêu cầu một thẩm phán liên bang lùi phiên tòa xét xử ông Trump đến ngày 11 tháng 12.
Với lý do ngày xét xử ấn định vào tháng 8 như kế hoạch ban đầu sẽ khiến cả bên bị cáo và chính phủ không đủ thời gian để chuẩn bị.
Theo các nguồn tin, công tố viên đặc biệt Jack Smith của Bộ Tư pháp Mỹ đã yêu cầu một thẩm phán liên bang lùi việc bắt đầu phiên tòa xét xử cựu Tổng thống Donald Trump.
Từ ngày 14 tháng 8 sang ngày 11 tháng 12.
Công tố viên Smith lập luận rằng ngày 14 tháng 8 do thẩm phán ấn định là quá sớm và ông không đủ thời gian để giải quyết vấn đề phức tạp xung quanh các bằng chứng mật.
Cựu Tổng thống Donald Trump bị truy tố hình sự với cáo buộc cất giữ trái phép tài liệu mật của chính phủ sau khi mãn nhiệm và âm mưu cản trở công lý khi tìm cách che giấu tài liệu khỏi các nhà điều tra.
Cuộc điều tra do công tố viên đặc biệt Jack Smith thực hiện và ông đã tuyên bố sẽ thúc đẩy để quá trình xét xử diễn ra nhanh chóng.
Trước đó hôm 20 tháng 6, thẩm phán liên bang Aileen Cannon ấn định ngày 14 tháng 8 là ngày bắt đầu phiên xét xử ông Trump vì những cáo buộc này.
Tuy nhiên, nhiều chuyên gia cho rằng phiên tòa sẽ không bắt đầu sớm như vậy do những phức tạp trong việc xử lý các bằng chứng mật, những động thái từ đội ngũ luật sư của ông Trump trước phiên tòa và cách quản lý thời gian của thẩm phán.
Trong khi đó, liên quan đến cuộc nổi loạn vũ trang của tập đoàn quân sự tư nhân Wagner tại Nga, người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov thông báo.
Moscow sẽ gỡ bỏ chế độ chống khủng bố được áp đặt tại nhiều khu vực của Nga trong thời gian sớm nhất có thể, đồng thời xác nhận giao thông trên toàn bộ tuyến cao tốc M4 đã hoạt động bình thường trở lại.
Vào hôm 24 tháng 6, hoạt động giao thông trên tuyến cao tốc M4 hướng tới Rostov-on-Don đã bị tạm dừng một phần, gây tắc đường nhiều km.
Trước đó vào ngày 23 tháng 6, người sáng lập tập đoàn quân sự tư nhân Wagner Yevgeny Prigozhin đã cáo buộc Bộ Quốc phòng Nga tấn công doanh trại hậu cần của Wagner và cảnh báo sẽ đáp trả.
Về phần mình, Bộ Quốc phòng Nga bác bỏ các cáo buộc và gọi đây là hành động khiêu khích thông tin.
Trong khi đó, cơ quan an ninh Liên bang Nga đã khởi tố vụ án hình sự liên quan đến hành vi kêu gọi nổi loạn vũ trang, đồng thời hối thúc ông Prigozhin ngừng các hành động bất hợp pháp.
Tới ngày 25 tháng 6, các thành viên của Wagner đã rời thành phố Rostov-on-Don, miền nam của nước Nga, cùng với thủ lĩnh Prigozhin.
Nga cũng đã hủy bỏ vụ án điều tra hình sự chống lại thủ lĩnh của Wagner.
Với đa số phiếu được kiểm, Đảng Dân Chủ mới của Hy Lạp đã giành chiến thắng trong cuộc bầu cử quốc hội vào cuối tuần qua với gần 41% phiếu bầu, cách biệt hơn 20 điểm so với đảng đối lập đứng thứ hai đã từng giành chiến thắng trong cuộc bầu cử vào năm 2000.
Thủ tướng đương nhiệm ông Kyriakos Mitsotakis sẽ tiếp tục được cử tri tin tưởng trao trọng trách thủ tướng trong 4 năm tiếp theo.
Đây là lần bỏ phiếu thứ hai sau khi không có đảng nào giành đủ số ghế để thành lập chính phủ.
Trong cuộc bầu cử quốc hội vào cuối tháng 5. Luật bầu cử cũng sẽ trao cho đảng chiến thắng tới 50 ghế thưởng trong quốc hội trên tổng số 300 ghế.
Ông Mitsotakis, người đã giữ chức thủ tướng từ năm 2019 đến nay, tuyên bố sẽ thúc đẩy các cải cách kinh tế, hướng đến một chính phủ ổn định và hoạt động có hiệu quả trong nhiệm kỳ tới.
Việc này cũng phù hợp với các mong muốn của cử tri, đó là Hy Lạp sẽ có bước phát triển mạnh mẽ hơn sau một giai đoạn khó khăn bởi khủng hoảng nợ công từ năm 2010, cũng như những thách thức bởi dịch bệnh COVID-19 và cuộc xung đột hiện nay.
Các thành phố của Trung Quốc đang tăng cường ứng phó với tình trạng nắng nóng, bảo vệ người lao động làm việc ngoài trời trong bối cảnh phần lớn các khu vực ghi nhận nền nhiệt độ cao.
Thành phố Thiên Tân đã đưa ra cảnh báo đỏ về nắng nóng.
Giới chức đã rút ngắn giờ làm việc của nhân viên hoạt động ngoài trời của thành phố, cung cấp thuốc chống say nắng, nước cho công nhân làm việc ngoài trời.
Tại thành phố Trịnh Châu, tỉnh Hà Nam, các trạm nghỉ đã được bổ sung nước mát, thuốc men để giúp công nhân tránh nắng nóng.
Thời gian làm việc của công nhân vệ sinh cũng được điều chỉnh, các xe phun sương hoạt động ít nhất 4 lần một ngày.
Trung Quốc đang trải qua thời tiết mùa hè nóng kỷ lục.
Cuối tuần qua, thì khu vực với diện tích hơn 2 triệu km vuông, bao gồm thủ đô Bắc Kinh và nhiều tỉnh thành khác, đã phải trải qua đợt nắng nóng với nhiệt độ vượt 40 độ C trong nhiều ngày.
Những diễn biến an ninh trật tự đáng chú ý khác tại hai quốc gia châu Mỹ là Honduras và Ecuador sẽ có trong cụm tin quốc tế.
Sáng ngày 25 tháng 6 theo giờ địa phương, chính quyền Honduras đã ban bố lệnh giới nghiêm tại hai thành phố miền Bắc nước này sau khi 22 người bị bắn chết.
Trong khoảng thời gian từ đêm 24 dạng sáng ngày 25 tháng 6.
Tại thành phố Choloma, lệnh giới nghiêm có hiệu lực ngay lập tức trong khoảng thời gian từ 21 giờ hôm trước đến 4 giờ sáng hôm sau theo giờ địa phương, kéo dài trong 15 ngày.
Đối với thành phố San Pedro Sula, lệnh giới nghiêm sẽ bắt đầu có hiệu lực từ ngày 4 tháng 7.
Hiện chính quyền Honduras đang huy động tổng lực cho công tác điều tra làm rõ các vụ việc nêu trên.
Bạo lực băng nhóm là một trong những vấn đề nổi cộm ở Honduras, cùng với các nước láng giềng El Salvador.
Và Guatemala, Honduras tạo thành tam giác chết ở Trung Mỹ, nơi các băng nhóm giết người kiểm soát hoạt động buôn bán ma túy và tội phạm có tổ chức.
Trong khi đó, tại Ecuador, ít nhất 8 người đã thiệt mạng và 5 người khác bị thương trong một vụ đối đầu giữa các băng đảng.
Vụ việc xảy ra tại thị trấn La Concordia là vụ đụng độ thứ ba giữa các nhóm tội phạm ở Ecuador trong tháng này.
Ecuador đang phải hứng chịu làn sóng bạo lực gia tăng khi các băng nhóm buôn bán ma túy tranh giành địa bàn và đường dây.
Nhiều vụ bắt cóc tống tiền, thậm chí chặt đầu hoặc thiêu sống đã xảy ra, khiến hàng trăm người thiệt mạng trong những năm gần đây trên đường phố và trong nhà tù.
By fear. Alessandro Ampietti. Việc sản xuất ma túy tổng hợp giá rẻ, dễ dàng và nhanh chóng đang dẫn đến những thay đổi nguy hiểm trên thị trường buôn lậu toàn cầu và gây ra những hậu quả chết người.
Đây là lời cảnh báo của Văn phòng Liên Hợp Quốc về tội phạm và ma túy UNODC trong báo cáo thường niên công bố về những hậu quả khôn lường của chất gây nghiện này.
Theo báo cáo của Văn phòng Liên Hợp Quốc, trong năm 2021 có hơn 296 triệu người sử dụng ma túy trên toàn cầu, tăng 23% so với thập kỷ trước.
Số người mắc chứng rối loạn do sử dụng ma túy cũng lên tới 39,5 triệu, tăng 45% trong 10 năm và chỉ 1 phần 5 trong số đó được điều trị.
Chỉ tính riêng trong năm 2021, phần lớn trong số khoảng 90.000 ca tử vong do dùng quá liều opioid ở Bắc Mỹ đều liên quan đến ma túy tổng hợp.
Văn phòng Liên Hợp Quốc nhận định không chỉ ngày càng nhiều người rơi vào tình trạng nghiện ma túy.
Mà các nhóm tội phạm còn đang tiếp tục lợi dụng xung đột và khủng hoảng toàn cầu để mở rộng sản xuất ma túy tổng hợp.
Tại lưu vực sông Amazon, hoạt động mua bán và sản xuất cocaine đang phát triển với mức độ chưa từng có.
Tình trạng buôn lậu cũng làm gia tăng tội phạm và tàn phá môi trường.
Trong khi đó, sự sụt giảm mạnh diện tích trồng thuốc phiện ở Afghanistan sau lệnh cấm trồng cây thuốc phiện có thể thúc đẩy xu hướng dịch chuyển sang sản xuất ma túy tổng hợp tại khu vực.
Do đó, Văn phòng Liên Hợp Quốc kêu gọi cộng đồng quốc tế đẩy mạnh biện pháp đấu tranh với các đường dây ma túy, đặc biệt là ma túy tổng hợp.
Thưa quý vị, fentanyl, chất gây nghiện cao, mạnh gấp 50 lần so với heroin, là mối đe dọa ma túy nguy hiểm nhất mà nước Mỹ đang phải đối mặt.
Loại chất gây nghiện tổng hợp này mạnh đến mức có khả năng gây chết người chỉ bằng 2 mg.
Song nó cũng nằm trong danh mục các loại thuốc được bán theo chỉ định.
Và tỷ lệ thanh thiếu niên tử vong do fentanyl đang là vấn nạn đáng báo động tại quốc gia này.
Nội dung này cũng sẽ đến trong phần cuối của bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã đồng hành với tôi trong những phút vừa rồi.
Trong hành lang của trụ sở lực lượng chống ma túy DEA có một loạt bức ảnh với tiêu đề.
Những gương mặt nạn nhân tử vong vì fentanyl.
Một trong số đó ghi dòng chữ Makayla, mãi mãi 16 tuổi.
Khi đi làm thêm, Makayla được bạn cho mấy viên thuốc màu xanh da trời.
Nói là có thể giúp em giảm đau và bớt lo lắng.
Bị ảnh hưởng tâm lý sau cuộc ly hôn của bố mẹ, Makayla đã nghĩ những viên thuốc này có thể giúp mình.
Nhưng rút cuộc, em đã phải đánh đổi bằng chính cuộc sống mới ở tuổi 16.
Người ta cứ nghĩ đó là thuốc giảm đau, nhưng đó lại là fentanyl 100% nguyên chất.
Con tôi chỉ là một trong số các nạn nhân, bởi không chỉ có trẻ em.
Mà kể cả người lớn cũng có thể mất mạng vì fentanyl, cho dù không phải là con nghiện.
Gia đình chị Dorothy.
Suemack cùng 5 người con sống yên bình ở Middletown, Ohio.
Không may, năm 2015, câu chuyện đau lòng cũng xảy ra với cô con gái 19 tuổi của anh chị.
Cháu là một trong hàng nghìn nạn nhân thiệt mạng vì fentanyl.
Con gái tôi chỉ kêu lên không ổn rồi, tôi vội vàng chạy vào.
Nhưng khi đến nơi thì tôi đã thấy cháu nằm đó bất động.
Fentanyl là một chất giảm đau mạnh, có nguồn gốc từ nhóm opioid.
Chính phủ nhiều nước cho phép sử dụng fentanyl trong ngành y.
Trong vòng hơn 50 năm qua.
Tuy nhiên, fentanyl có đặc tính gây nghiện rất cao, mạnh gấp 100 lần morphine.
Nên nhiều người đã lạm dụng nó như ma túy.
Năm 2022, lực lượng chống ma túy Mỹ đã thu giữ 4.500 kg fentanyl.
Cũng như hơn 50,6 triệu viên thuốc fentanyl được sản xuất.
Giống với các loại thuốc giảm đau theo đơn khác nhau.
Fentanyl mạnh hơn heroin ít nhất 50 lần.
Nhưng không phải ai cũng biết điều này mà vẫn cứ lạm dụng chúng.
Fentanyl đang cướp đi sinh mạng của nhiều.

Chúng tồn tại ở nhiều dạng như bột, như cocaine.
Hay dạng viên trông giống như những viên thuốc được bán tràn lan khắp mọi nơi.
Nhiều người lớn biết những viên fentanyl họ mua trên phố chứa fentanyl.
Song một số bộ phận thiếu niên lại nghĩ chúng chứa dược chất thông thường.
Trên thực tế, liều lượng opioid trong thuốc giả có thể khác nhau.
Cơ quan thực thi dược phẩm Mỹ ước tính rằng.
Trong số 10 viên thuốc giả mà họ thu giữ chứa liều lượng có thể gây tử vong.
Chúng tôi đã thấy những người trẻ tuổi bị đầu độc trên mạng xã hội.
Thậm chí mới chỉ 12 tuổi.
Họ không biết họ đang dùng thuốc gì.
Những khuôn mặt trong trụ sở của chúng tôi là minh chứng đau thương cho tình trạng này.
Kể từ khi gia nhập thị trường vào năm 2013.
Fentanyl đã trở thành loại chất gây nghiện khiến nhiều người chết nhất ở Mỹ.
Năm 2021, theo số liệu của CDC.
Hơn 108.000 người đã tử vong vì sử dụng chất gây nghiện.
2/3 trong số đó sử dụng các chất tổng hợp bất hợp pháp như fentanyl.
Cứ 5 phút lại có một người Mỹ tử vong vì sử dụng thuốc quá liều.
Cuộc khủng hoảng thuốc giảm đau nhóm opioid đã khiến kinh tế Mỹ thiệt hại hàng nghìn tỷ đô la Mỹ.
Cuộc chiến của nước Mỹ với vấn nạn này vẫn đang kéo dài và dường như vô tận.